Tiếp tục với tin bão số 4, vào hồi 10 giờ ngày hôm nay mùng 5 tháng 8, vị trí tâm bão ở vào khoảng 223,3 độ Vĩ Bắc, 116,9 độ Kinh Đông, ngay trên vùng biển ven bờ phía đông nam của tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, tức là từ 75 đến 90 km một giờ, giật cấp 11.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão có khả năng đổi hướng và di chuyển theo hướng Bắc Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 5 đến 10 km, đi vào đất liền tỉnh Quảng Đông, sau đó suy yếu dần.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão có khả năng đổi hướng và di chuyển theo hướng Bắc Đông Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 5 km và suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Cảnh báo vùng biển phía Bắc khu vực Bắc Biển Đông có mưa rông.
Vùng gần tâm bão có gió mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 11, sóng biển cao.
Từ 3,5 đến 5 mét, biển động rất mạnh.